Khoảng 13 h 15 phút chiều nay, hỏa hoạn xảy ra tại quán Beer Club Cool Lounge số 74 đường Hồ Ngọc Lân.
Phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, khói bốc cao hàng chục mét, nghi ngút cả một đoạn đường.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an phường Kinh Bắc, công an thành phố Bắc Ninh đến hiện trường khẩn trương chữa cháy.
Phân luồng giao thông. Vật liệu cháy chủ yếu là bàn ghế, xốp mút nên lửa bén nhanh, khói dày đặc.
Khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Sau khoảng 30 phút thì đám cháy được khống chế.
Theo cơ quan công an, quán Beer Club xảy ra hỏa hoạn đã dừng hoạt động cách đây 2 tháng.
Bước đầu không ghi nhận thương vong về người.